Bắt đầu từ ngày 10 tháng 3 tới, bộ phim Kong Skull Island sẽ được công chiếu trên toàn cầu, trong đó có Việt Nam.
Theo các chuyên gia, việc hãng phim Legendary chọn Việt Nam làm bối cảnh quay Kong Skull Island là món quà cho ngành du lịch Việt Nam.
Hạ Long, Ninh Bình và Quảng Bình là những địa điểm trở thành bối cảnh chính của bộ phim này.
Từ hình ảnh trong các trailer giới thiệu phim, những góc quay rộng từ trên cao đã giúp người xem ấn tượng với bối cảnh thiên nhiên rộng lớn, nguyên sơ và sự kết hợp của địa hình sông, đầm lầy, đồng cỏ và tổ hợp núi đá vôi.
Tất cả những địa điểm này hứa hẹn sẽ rất thu hút du khách khi bộ phim được công chiếu.
Đặc biệt là du khách quốc tế, bởi ngành du lịch đã chứng kiến sức hút khách quốc tế qua một số bộ phim lấy bối cảnh tại Việt Nam.
L'Indochine được quay ở Hạ Long.

Cũng từ sau khi đoàn phim Kong Skull Island sang Việt Nam, hiệu ứng từ những cảnh quay ở Quảng Bình, Quảng Ninh, Ninh Bình.
Đã làm nhiều nhà sản xuất phim nước ngoài đến Việt Nam để khảo sát cho những dự án tương lai.
Nhiều người kỳ vọng Việt Nam sẽ trở thành phim trường quốc tế và có nhiều tác phẩm điện ảnh mang vẻ đẹp của Việt Nam ra thế giới hơn nữa.
Chúng ta có thể là nghĩ đến một cái chuyện là biến Việt Nam cũng trở thành một cái nơi mà trung tâm.
Để sản xuất các cái phim trường, tức là thúc đẩy nhiều hơn, thu hút nhiều hơn các nhà làm phim quốc tế nổi tiếng.
Tới lựa chọn Việt Nam trở thành cái điểm quay.
Vì không có gì quảng bá tốt hơn bằng những cái thước phim mà của các nhà điện ảnh chuyên nghiệp ở nước ngoài.
Người ta quay và quảng bá trên các cái kênh truyền hình nổi tiếng trên thế giới.
Nếu chỉ quảng bá bằng một cái phim tài liệu du lịch thì nó không có hiệu quả.
Nhưng quảng cáo bằng phim truyện, điện ảnh và nhất là những phim truyện lại của những nhà làm phim nổi tiếng.
Thì họ sẽ thu hút được hàng triệu khán giả thế giới và họ nhìn vào Việt Nam. Thì tôi cho là đấy là một cái mà tôi hy vọng rằng đây là một cái.
Cùng với cơ hội từ phim King Kong 2 mang lại, ngành du lịch Việt Nam cũng cần lên kế hoạch khảo sát.
Và làm những clip quảng bá để mời gọi các nhà làm phim và du khách.
Tuy nhiên cho đến nay, trong số 3 địa điểm mà đoàn phim này đến thực hiện.
các cảnh quay mở ra là những phim đẹp nhất của việt nam
Có Quảng Bình là có clip để quảng bá du lịch ra nước ngoài.
Clip được thực hiện khá bài bản, trong đó có đạo diễn Jordan Von Roberts dẫn lời giới thiệu.